Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa giao Văn phòng Chính phủ chủ trì, phối hợp với Bộ Tư pháp, Ban Cơ yếu Chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Nghiên cứu xây dựng và triển khai trên cổng dịch vụ công quốc gia, dịch vụ chứng thực bản sao điện tử từ bản chính.
Trên cơ sở báo cáo của Văn phòng Chính phủ về việc triển khai điều 10 Nghị định số 45 ngày 8 tháng 4 năm 2020 về thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giao Văn phòng Chính phủ chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp, Ban Cơ yếu Chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Nghiên cứu, xây dựng và triển khai trên cổng dịch vụ công quốc gia dịch vụ chứng thực bản sao điện tử từ bản chính.
Theo quy định tại Điều 10, Nghị định số 45 ngày 8 tháng 4 năm 2020 về thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Để hỗ trợ cho chính quyền các cấp trong cung cấp dịch vụ công trực tuyến, phục vụ người dân và doanh nghiệp.